Tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh, Cục Sở hữu trí tuệ Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Sở Khoa học và Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành đoàn Tp Hcm tổ chức sự kiện hưởng ứng Ngày sở hữu trí tuệ thế giới 26 tháng 4 tại Việt Nam.
Sự kiện này đã thu hút hàng ngàn người tham gia.
Nâng cao nhận thức về đổi mới sáng tạo và sở hữu trí tuệ của cộng đồng, đồng thời tạo động lực cho việc sáng tạo của các cá nhân, tổ chức.
Thông qua đó thúc đẩy phát triển khoa học công nghệ, nghiên cứu ứng dụng là mục đích của sự kiện hưởng ứng Ngày sở hữu trí tuệ thế giới tại Việt Nam.
Năm nay, chủ đề được lựa chọn là vươn tới giải vàng, sở hữu trí tuệ và thể thao.
Chủ đề về vươn tới giải vàng sở hữu trí tuệ thế giới và thể thao năm nay rất có ý nghĩa.
Một mặt chúng ta nhấn mạnh nâng cao, nêu cao cái vai trò của trí tuệ, đồng thời là nêu cao cái vai trò ý nghĩa xã hội của thể thao đối với cộng đồng.
Đối với xã hội và đối với từng cá nhân người.
Và năm nay cũng là năm đặc biệt là cái thể thao của chúng ta đạt nhiều thành tích cao.
Và cái việc mà chọn chủ đề năm nay của Tổ chức Y tế Thế giới rất phù hợp với Việt Nam.
Từ chủ đề đó, sự kiện năm nay nhấn mạnh tầm quan trọng của sở hữu trí tuệ trong chế tạo các dụng cụ thể thao.
Và bản quyền đưa tin phát sóng các sự kiện thể thao thành tích cao.
Bên cạnh đó, nhiều doanh nghiệp, hiệp hội cũng đồng hành trong công tác tuyên truyền chống hàng giả, hàng nhái.
Chúng tôi quyết định đồng hành với ngày IP Day nhằm mục đích.
Thứ nhất, nâng cao nhận thức của người tiêu dùng về vấn đề sở hữu trí tuệ.
Và thứ hai là kêu gọi mọi người hãy nói không với hàng giả.
Vì sự an toàn của chính mình và cũng vì sự phát triển chung của kinh tế quốc gia.
Những năm gần đây, sự kiện hưởng ứng Ngày Sở hữu trí tuệ thế giới.
Ngày càng được quan tâm rộng rãi tại Việt Nam.
Năm nay, nếu như đơn vị tổ chức dự kiến khoảng 500 người tham gia.
Thì trên thực tế, phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận có hàng ngàn người.
đã tới tham dự sự kiện này.